Kính chào quý vị khán giả đang quay trở lại với những tin tức thời sự mới nhất trong 24 giờ qua. Thưa quý vị, chiều ngày 12 tháng 3, các luật sư tiếp tục thẩm vấn bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm trong vụ án sai phạm tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân
Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức liên quan khác, gây thiệt hại cho SCB khoảng 498.000 tỷ đồng. Trả lời câu hỏi của luật sư, bị cáo Trương Mỹ Lan cho biết tôn trọng lời khai của các bị cáo khác, cáo trạng, kết luận điều tra và mong muốn được khắc phục hậu quả.
Đáng chú ý, trong lời khai của mình, bà Lan cho biết con bà là Chu Duyệt Phấn đang rao bán tòa nhà ở Hà Nội trị giá 1 tỷ đô la Mỹ để khắc phục hậu quả.
Chồng bà là Chu Lập Cơ cũng cùng chung mong muốn này.
Trả lời câu hỏi của luật sư Giang Hồng Thanh về việc ủy quyền cho con gái là Chu Duyệt Phấn và hai người cháu đi thu hồi nợ.
Thì con gái có gặp áp lực gì không?
Bà Trương Mỹ Lan trả lời nếu không có sự hỗ trợ của hội đồng xét xử và cơ quan chức năng thì chắc chắn con gái bà sẽ gặp nhiều áp lực.
Theo bà Lan, con gái bà bị mắc bệnh bại liệt, tới tận năm 15 tuổi mới có thể đi lại bình thường.
Thời gian gần đây, sức khỏe của Chu Duyệt Phấn có dấu hiệu không tốt, bà định đưa ra nước ngoài để kiểm tra, nhưng chưa kịp thực hiện thì vợ chồng bà bị bắt giữ.
Bà Lan lo lắng nếu con gái mình quá áp lực, bệnh tình sẽ tái phát.
Trước lo lắng này của bị cáo Trương Mỹ Lan, chủ tọa Phạm Lương Toản cho biết tòa đã có thông báo hội đồng xét xử và các cơ quan tố tụng sẽ giúp bị cáo thu hồi nợ để khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, bà Lan cũng cho biết Chu Duyệt Phấn cũng đang rao bán tòa nhà ở Hà Nội trị giá 1 tỷ đô la Mỹ.
Trước đó, bị cáo Trương Mỹ Lan cùng chồng là ông Chu Lập Cơ cũng có đơn nhờ hội đồng xét xử hỗ trợ thu hồi các khoản nợ mà các cá nhân và tổ chức đang thiếu của vợ chồng bà để khắc phục hậu quả.
Bên cạnh đó, trong phiên tòa sáng.
Ngày 12 tháng 3, bà Lan bày tỏ mong muốn đem cổ phần của bản thân, các con và bạn bè ủy quyền, không hủy ngang cho Ngân hàng Nhà nước để Ngân hàng Nhà nước tiếp tục điều hành.
Tại phiên tòa chiều cùng ngày, luật sư hỏi bà Lan có mong muốn được tạo điều kiện như thế nào để thực hiện việc chuyển cổ phần cho Ngân hàng Nhà nước.
Thì bị cáo cho biết có 8 cổ đông là công ty nước ngoài, hiện tình cảnh của bà không thể tác động được nên mong tòa hỗ trợ bà.
Theo cáo trạng, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có yêu cầu tương trợ tư pháp về hình sự để xác minh.
Làm rõ vụ án. Trong đó, Bộ Công an đề nghị Tổng trưởng lý quần đảo British Virgin thuộc Vương quốc Anh.
Tổng trưởng lý quần đảo Cayman thuộc Vương quốc Anh và Cục Tư pháp Khu hành chính đặc biệt Hồng Kông.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Trung Hoa phối hợp xác minh 8 công ty nước ngoài với các nội dung thông tin về pháp nhân.
Người đại diện pháp luật, quan hệ với Trương Mỹ Lan và các cá nhân khác tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Công ty Việt Vĩnh Phú.
Xác định việc mua, sở hữu cổ phần tại SCB.
Công ty Việt Vĩnh Phú.
Và các nội dung có liên quan đến SCB.
Song đến nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an chưa nhận được kết quả trả lời.
Cũng trong chiều ngày 12 tháng 3, hội đồng xét xử hỏi bị cáo Trương Mỹ Lan về căn cứ và bằng chứng nào để chứng minh việc bị cáo cho SCB mượn tài sản.
Bởi lẽ, các bị cáo làm việc ở SCB tại tòa đã không xác nhận việc mượn tài sản từ bị cáo Lan.
Trả lời câu hỏi này, bị cáo Lan loanh quanh không đi vào trọng tâm.
Hội đồng xét xử nhắc nhở bị cáo và cho biết cơ quan sẽ đánh giá.
Dựa trên các hợp đồng, hồ sơ.
Lúc bị cáo bị bắt có 3 tòa nhà, bị cáo Lan nói và cho rằng 3 tòa nhà này đã cho SCB mượn.
Về phần ông Chu Lập Cơ, chồng của bà Trương Mỹ Lan, trả lời thẩm vấn của luật sư.
Bị cáo Cơ khai sở hữu 99% cổ phần tại Times Square.
Đồng thời đã ký cho phép vợ mình là bà Trương Mỹ Lan mang tài sản của Times Square đi thế chấp nhằm giúp ngân hàng SCB tái cơ cấu.
Theo cáo trạng, bị cáo Chu Lập Cơ là chồng của bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, có quốc tịch Hồng Kông, Trung Quốc.
Bị cáo này là người sáng lập, có 99,26% cổ phần của công ty cổ phần Times Square Việt Nam.
Ông Cơ và vợ cùng nhau tham gia điều hành các hoạt động của công ty và triển khai dự án tòa nhà Times Square.
Với chức năng là khu liên hợp, văn phòng, khách sạn, căn hộ cao cấp, trung tâm thương mại và các công trình dịch vụ.
Tại khu đất từ 22 đến 36 Nguyễn Huệ và từ 57 đến 69F Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận Nhất, Tp HCM.
Năm 2009 đến năm 2012, ông Cơ thống nhất với vợ sử dụng tài sản gồm quyền sử dụng đất và tài sản hình thành.
Trong tương lai tại dự án tòa nhà Times Square do công ty cổ phần Times Square sở hữu.
Để đảm bảo cho các khoản vay đứng tên các cá nhân, tổ chức do bà Lan chỉ định.
Từ đó có tiền để đầu tư vào dự án và sử dụng vào mục đích riêng của bà Lan.
Sau đó, ông Cơ với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị đã ký các biên bản họp Đại hội đồng cổ đông.
Nghị quyết chấp thuận việc thế chấp, bảo lãnh cho các khoản vay do bà Lan chỉ đạo tại SCB.
Đến năm 2017, do các khoản nợ đến hạn, ông Cơ tiếp tục ký biên bản họp hội đồng cổ đông.
Ngày 15 tháng 8 của công ty cổ phần Times Square để đảm bảo đối với dư nợ hơn 35.000 tỷ đồng.
Theo danh sách khách hàng khống của SCB.
Ông Chu Lập Cơ khai ký những thủ tục bảo lãnh khoản vay là theo chỉ đạo của bà Lan.
Không có quan hệ với các cá nhân đứng tên vay vốn, chỉ ký khống các thủ tục.
Sau khi trừ đi giá trị tài sản đảm bảo được định giá bởi bên thứ ba và được SCB chấp nhận.
Thiệt hại liên đới còn lại là hơn 9.100 tỷ đồng.
Tại tòa, trả lời các câu hỏi của luật sư, bị cáo Chu Lập Cơ nói mình là chủ sở hữu của công ty Times Square.
Khi luật sư hỏi ông Cơ tại sao lại ký một số văn bản để thế chấp tòa nhà Times Square.
Tại ngân hàng SCB dù không phục vụ cho mục đích cá nhân, cũng không phục vụ cho công ty.
Trả lời câu hỏi này, bị cáo Chu Lập Cơ nói mình ký văn bản đều trên cơ sở đề nghị.
Và sự thuyết phục của vợ mình là bà Trương Mỹ Lan để sử dụng tái cấu trúc lại ngân hàng.
Cứu ngân hàng SCB trước sự sụp đổ.
Ông Chu Lập Cơ nói mình ký nhiều văn bản bằng tiếng Việt mặc dù không hiểu được ngôn ngữ này.
Lý giải về việc làm này, chồng bà Trương Mỹ Lan nói mình tin tưởng vào hệ thống, vào thư ký.
Nên đã ký các văn bản trên để vay tiền tại ngân hàng SCB.
Bên cạnh đó, người đàn ông này nói mình không bàn bạc với bà Trương Mỹ Lan.
Về việc sử dụng các nguồn tiền vay tại ngân hàng SCB.
Bị cáo Cơ nói.
Mình làm các hành vi như cáo trạng quy kết chỉ với mục đích cứu ngân hàng.
Giúp tổ chức tín dụng này tái cơ cấu thành công.
Khi được luật sư hỏi nhận thức về hậu quả trong vụ án.
Bị cáo Chu Lập Cơ nói do không hiểu biết pháp luật Việt Nam.
Nên ông không cố tình phạm tội và không lường trước được hậu quả.
Ông cho biết.
Tôi không hình dung được hậu quả, tôi không nghĩ hôm nay mình lại trở thành bị cáo đứng ở đây.
Giờ đây, tôi mong dùng các tài sản của mình để khắc phục hậu quả trong vụ án.
Bị cáo Chu Lập Cơ trình bày.
Trong phiên chiều 12 tháng 3.
Các luật sư cũng xét hỏi các bị cáo nguyên là cán bộ Ngân hàng Nhà nước.
Những bị cáo này bị cáo buộc có sai phạm trong quá trình thanh tra.
Giám sát ngân hàng SCB để xảy ra sai phạm, gây thiệt hại hàng trăm nghìn tỷ đồng.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Nguyên Phó Chánh Thanh tra Ngân hàng Nhà nước thừa nhận.
Trong suốt quá trình thanh tra, chỉ chỉ đạo bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Và không chỉ đạo xuống các tổ trưởng trong đoàn thanh tra.
Quá trình thanh tra, bà Nhàn có tờ trình báo cáo tình trạng của SCB.
Lý do chưa ký tờ trình gửi thống đốc chuyển SCB nhóm 1.
Đáng lẽ phải chuyển nhóm từ 3 đến 5 do bị cáo cho rằng chưa được làm rõ.
Tiếp đó bị cáo Hưng nói.
Mình phạm tội do một phần sắp về hưu nên có sự chểnh mảng.
Chưa làm hết trách nhiệm của mình trong quá trình thanh tra ngân hàng SCB và để xảy ra hậu quả.
Về phần mình, bị cáo Đỗ Thị Nhàn khai rằng toàn bộ hoạt động thanh tra theo chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng.
Hồ sơ vụ án thể hiện.
Có dịp đi gặp bà Trương Mỹ Lan để thuyết phục bà chủ tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bán một số tài sản nhằm trả nợ cho ngân hàng.
Liên quan đến nội dung này, bị cáo Nhàn khai ông Hưng không chỉ đạo.
Khi được hỏi về việc bị cáo Hưng chỉ đạo bằng miệng hay bằng văn bản.
Bà Nhàn khẳng định cả hai, bị cáo Hưng cũng thừa nhận điều này trong quá trình điều tra xét hỏi.
Tất cả các bị cáo trong vụ án đã được xét hỏi trong 6 ngày qua đều thừa nhận tội trạng.
Thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng người đúng tội.
Qua những bằng chứng và lý lẽ đanh thép, các bị cáo trong phiên tòa đã phải cúi đầu.
Vợ chồng bị cáo Trương Mỹ Lan cũng bày tỏ nguyện vọng xin được khắc phục hậu quả của vụ án.
Phiên tòa sẽ có những diễn biến nào tiếp theo?
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.